Thông tin có liên quan tới vụ án mạng nghiêm trọng vừa xảy ra tại huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Theo công an huyện Ninh Giang, nghi phạm trong vụ án này là Hoàng Anh Thắng từ Hải Phòng về nhà vợ ở Hải Dương chơi.
Tuy nhiên thì tại đây, Thắng đã dùng dao đâm chết em trai vợ, gây thương tích cho em gái vợ và cháu của vợ.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 10 tháng 8, Hoàng Anh Thắng trú tại quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Về nhà vợ ở xã Hiệp Lực, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương chơi và ở qua đêm.
Tuy nhiên tại đây Thắng đã xảy ra mâu thuẫn với bố mẹ vợ, thấy to tiếng em trai và em gái của vợ Thắng.
Cùng với một người cháu ra can ngăn. Tuy nhiên, Thắng đã dùng hung khí tấn công khiến em trai vợ tử vong tại chỗ.
Hai nạn nhân còn lại bị thương phải nhập viện cấp cứu. Hiện cơ quan công an đã tạm giữ Hoàng Anh Thắng để phục vụ điều tra.